Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho hay, thủ đô dự kiến sẽ cho học sinh từ lớp 7 đến lớp 12 đi học trở lại ngay sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Đây là thông tin được Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết tại hội nghị trực tuyến về tổ chức hoạt động dạy học trực tiếp đảm bảo an toàn phòng chống dịch trong các cơ sở giáo dục.
Hội nghị do Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức vào sáng nay.
Cũng theo Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội, ngành giáo dục thủ đô đã lấy ý kiến phụ huynh và trên 70% phụ huynh trên địa bàn đã đồng thuận mong muốn cho con đi học trực tiếp.